Chiều ngày 19 tháng 2, Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chính thức họp báo thông tin.
Tại Việt Nam đã phát hiện có ổ dịch tả lợn châu Phi tại tỉnh Hưng Yên và Thái Bình.
Tính đến thời điểm này, trên cả nước đã phát hiện 3 ổ dịch tại xã Trung Nghĩa.
Thành phố Hưng Yên với 33 con, xã Yên Hòa, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên với 101 con.
Và xã Đông Đô, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình với 123 con.
Ba ổ dịch này được phát hiện vào ngày 1 tháng 2 năm 2019.
Sau khi phát hiện, toàn bộ số lợn nêu trên đã bị tiêu hủy hoàn toàn.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành tổng vệ sinh, phun thuốc khử trùng liên tục khu vực ra vào ổ dịch.
vào các khu vực có nguy cơ cao, thành lập các chốt kiểm dịch, quản lý chặt chẽ việc giết mổ.
Vận chuyển và tiêu thụ sản phẩm thịt lợn vùng có dịch, tổ chức lấy mẫu xét nghiệm các hộ chăn nuôi lợn.
Xung quanh hộ có dịch. Tính đến nay, sau gần 20 ngày phát hiện và tiêu hủy đàn lợn có dịch.
Vẫn chưa phát hiện thêm ổ dịch nào.
Đề nghị người chăn nuôi và người dân không nên hoang mang, chủ động áp dụng.
tuyệt đối không bán chạy lợn bệnh không giết mổ vứt sát lợn ra môi trường để tránh lây lan dịch bệnh
đặc biệt dịch bệnh tả lợn châu phi hiện chưa có vaccine điều trị và không điều trị được
Các hộ chăn nuôi nếu phát hiện lợn bệnh hoặc có dấu hiệu bị bệnh, tuyệt đối không bán chạy lợn bệnh, không giết mổ, vứt xác lợn ra môi trường.
Để tránh lây lan dịch bệnh, đặc biệt dịch bệnh tả lợn.
Châu Phi hiện chưa có vaccine điều trị và không điều trị được, do đó khi phát hiện lợn có bệnh cần báo ngay cho chính quyền và cơ quan thú y tại cơ sở để có những biện pháp xử lý kịp thời.